Tin bão trên Biển Đông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng từ cơn bão số 7 từ chiều nay ngày 9 tháng 10.
Ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to, vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh. Khu vực Hà Nội đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Đến 13 h ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 107,2 độ Kinh Đông, cách Hải Phòng khoảng 60 km.
Cách Nam Định khoảng 90 km, cách Thanh Hóa khoảng 150 km. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng kết hợp của hoàn lưu cơn bão số 7 với không khí lạnh tăng cường nên ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ Cô Tô.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 2 tới 4 mét, biển động rất mạnh.
Từ chiều nay đến ngày 10 tháng 10, vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh cấp 6, cấp 7, phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10.
Ở Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Hà Nội có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7. Từ chiều nay đến ngày 12 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ có mưa to đến rất to, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Và cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo, khoảng đêm ngày 11 tháng 10 đến sáng ngày 12 tháng 10, bão Kompasu có khả năng đi vào phía Bắc Biển Đông và trở thành cơn bão số 8 năm 2021.
Đến ngày 16 và ngày 17 tháng 10 sẽ xuất hiện một cơn áp thấp nhiệt đới hoặc bão khác trên Biển Đông.
Cùng với cơn bão số 7, bão Lendrock, Biển Đông có nguy cơ xuất hiện liên tiếp 3 cơn bão trong tháng 10 năm 2021.
Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, các khu dân cư ven biển, khu vực trũng thấp cửa sông ngoài bãi, các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình đã sẵn sàng phương án sơ tán dân.
Dự kiến là hơn 70 hộ.
Các địa phương cũng đã giả soát đối tượng trong diện F0, F1 để có phương án cách ly sơ tán riêng cũng như biện pháp y tế phù hợp để đảm bảo an toàn.
Các địa phương căn cứ vào tình hình thực tế chủ động cấm biển, kiểm tra giả soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng thấp trũng ven biển.
Chủ động triển khai phương án đảm bảo an toàn hệ thống đê điều hồ chứa, nhất là tại các trọng điểm sung yếu hồ chứa đã đầy nước, công trường đang thi công.
Sẵn sàng đoàn công tác chỉ đạo hiện trường, duy trì lực lượng cứu hộ cứu nạn, sẵn sàng xử lý khi có yêu cầu, tổ chức trực ban 24 trên 24 giờ.
Để chủ động ứng phó với bão số 7, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thái Bình đã ban hành công điện khẩn số 14 yêu cầu nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi từ 9 giờ sáng nay.
Khẩn trương kêu gọi kiểm đếm, sắp xếp, hướng dẫn các tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn, không để xảy ra va chạm chìm tàu tại nơi neo đậu.
Chủ tịch UBND tỉnh Thái Bình yêu cầu triển khai di rời người lao động nuôi trồng thủy sản, hải sản và các hộ dân sinh sống trong khu vực nguy hiểm vào nơi an toàn, đóng các cửa khẩu, băng kết qua đê biển, đê cửa sông, hoàn thành trước 18.